Thưa quý vị, một cảnh sát hình sự tỉnh Tiền Giang đang trên đường đi công tác bằng xe máy.
Thì bất ngờ bị hai thanh niên đi ô tô 4 chỗ ép xe hành hung, cướp tài sản và cướp súng.
Chiều ngày 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra và cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Lê Tuấn, 22 tuổi, ngụ tại phường 4, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Ngọc Viễn, 23 tuổi, ngụ tại xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi hành hung cảnh sát hình sự, cướp súng và cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thượng úy Nguyễn Khắc Trung thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Điều khiển xe máy biển số 59L1 52528 từ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Đến công an huyện Cái Bè công tác.
Khi qua cầu Bình Đức thuộc xã Bình Đức, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, Thượng úy Trung bất ngờ bị hai thanh niên.
Đi trên ô tô con màu trắng biển kiểm soát 63A 8571 ép vào lề đường.
Ngay sau đó đối tượng ngồi ghế sau trên ô tô, mở cửa bước xuống, tay cầm gậy ba khúc tấn công thượng úy Trung.
Anh Trung vừa giơ tay đỡ vừa hô: "Tôi là cảnh sát hình sự đang đi làm nhiệm vụ, yêu cầu các anh dừng tay."
Dù vậy, đối tượng vẫn tiếp tục tấn công anh Trung bằng gậy sắt.
Thượng úy Trung lùi lại hô có cướp thì thanh niên ngồi ghế lái ô tô cũng bước xuống, cầm gậy sắt tiếp tục tấn công nạn nhân.
Công an thông tin Tuấn và Viễn là đối tượng nghiện ma túy.
Đối tượng Viễn còn từng gây ra vụ đốt nhà mẹ ruột.
Hiện Thượng úy Trung đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Tiền Giang.